Tối ngày 14 tháng 6 tại sân khấu thực cảnh Ký ức Hội An, khu công viên Ấn tượng Hội An.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, lễ hội áo dài Hội An danh thắng Việt Nam đã được khai mạc.
Đây là một trong những hoạt động nhằm khôi phục lại ngành du lịch Việt Nam sau đại dịch COVID-19.
Chương trình là câu chuyện kể về tình yêu áo dài cùng giá trị của những danh thắng Việt Nam.
Đã được công nhận là di sản thế giới, đồng thời phản ánh về đời sống của chiếc áo dài qua mọi nẻo đường đất nước.
Chiếc áo dài đã thay đổi diện mạo trong mỗi thời đại mà vẫn giữ được vẻ đẹp truyền thống bất biến.
Với ý tưởng xuyên suốt là 17 di sản và danh thắng Việt Nam từ Hoàng Thành Thăng Long, Vịnh Hạ Long.
Di sản Tràng An, Thánh địa Mỹ Sơn, Chùa Cầu Hội An, Phong Nha Kẻ Bàng cho tới Cổng Chiêng Tây Nguyên.
Với sự sáng tạo của tập thể các biên đạo và 17 nhà thiết kế.
Được hàng trăm diễn viên múa và người mẫu trình diễn trên sân khấu hiện đại.
Đã tạo ra nhiều cảm xúc mới, chứng minh sức sống mãnh liệt của chiếc áo dài Việt Nam.